Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Vừa có quyết định khen thưởng 9 công an cấp xã tiếp theo về đích hoàn thành cấp 100% căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đến ngày 14 tháng 4 thì đã có thêm 9 công an cấp xã gồm xã Cái Chiên, huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh.
Xã Thượng Lộ, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế, xã Ân Phú, huyện Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.
Xã Sơn Lĩnh và xã Tân Mỹ Hà, huyện Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh, xã Kỳ Châu, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Xã Quang Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, xã Trị An và xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đạt thành tích xuất sắc trong duy trì dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống và cấp đạt 100.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân thường trú trên địa bàn.
Do đó, để kịp thời khích lệ động viên cán bộ chiến sĩ công an, đồng thời tiếp tục lan tỏa đến công an.
Các đơn vị địa phương trên cả nước góp phần tạo nền tảng để thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030. Bộ trưởng Tô Lâm quyết định khen thưởng công an 9 xã nêu trên.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi thư khen và quyết định khen thưởng công an 6 xã phường thuộc các địa phương.
Hà Nam, Hải Phòng, Hà Tĩnh gồm xã Liêm Phong, huyện Thanh Liêm, xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng.
Phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, xã Gia Luận và xã Hiền Hào, huyện Cát Hải.
Thành phố Hải Phòng, xã Thạch Kênh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là 6 công an cấp xã đầu tiên đã xuất sắc về đích, hoàn thành cấp 100% căn cước công dân gắn chip điện tử.